Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, các ngân hàng đồng loạt giảm sâu mức lãi suất cho vay dịp cuối năm.
Nhằm tháo gỡ sự thiếu hụt nhà ở có phân khúc giá tầm trung.
Bộ Xây dựng đề xuất cho phép xây nhà có diện tích dưới 45 m hai.
Đáng chú ý, du lịch thiện nguyện đang là hướng đi mới của ngành du lịch.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu với các tin tức thị trường.
Mức tăng giảm giá của vàng trong nước đang chậm nhịp hơn so với vàng thế giới.
Thể hiện sự thận trọng của các đơn vị kinh doanh vàng ở Việt Nam.
Chênh lệch giá mua bán của vàng trong nước cũng đang giãn ra rộng hơn.
Trong khi giá vàng thế giới biến động với biên độ khá lớn.
Khoảng 40 usd một ounce, khoảng hơn 1 triệu đồng tính cho mỗi lượng.
Thì giá vàng trong nước vẫn không có sự biến động theo quy luật của giá vàng thế giới.
Và thường cao hơn giá vàng thế giới khoảng từ 3,5 đến 4 triệu đồng một lượng.
Tranh lệch giá mua bán cũng được các doanh nghiệp Việt giãn rộng lên cao nhất.
Khoảng 500 đồng mỗi lượng.
Giá vàng trong nước vẫn ở trong khoảng trên 56 triệu đồng một lượng.
Trước nguy cơ bệnh dịch tả lợn châu Phi tiếp tục bùng phát diện rộng.
Hà Nội đang tiến hành tăng cường kiểm soát, ngăn chặn các ổ dịch tái phát.
Giá lợn hơi tiếp đà tăng trên cả nước.
Thị trường lợn hơi miền Bắc điều chỉnh từ 1 đến 3 đồng một kg tại các tỉnh.
Lên mức ngang giá lợn hơi tại Hà Nội ở mức 70 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Trung Tây Nguyên đồng loạt tăng 2 đồng một kg.
Duy trì ngưỡng từ 72 đến 73 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Nam tăng từ 1 đến 3 đồng một kg.
lên mức 75 đến 76 đồng một kg.
Dịp cuối năm, nhiều ngân hàng hạ lãi suất cho khách hàng cá nhân và doanh nghiệp.
Vay với mục đích sản xuất kinh doanh, mua nhà, mua ô tô.
Các chuyên gia tài chính ngân hàng nhận định.
Mức lãi suất cho vay mua nhà hiện thấp nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Tại Vietcombank, mức lãi suất cho vay đối với doanh nghiệp còn 5,9% một năm.
Với khách hàng cá nhân từ 6,5 một năm.
Các ngân hàng thương mại trong nước đưa ra mức lãi suất mua nhà phổ biến.
Từ 7 đến 11,5% một năm.
Các ngân hàng nước ngoài có mức lãi suất cho vay mua nhà từ 6,49 đến 8,8% một năm.
Áp dụng cố định cho khoản vay từ 1 đến 3 năm.
Shinhan Bank cho vay mua ô tô với lãi suất 7,5% một năm.
Agribank cho vay với lãi suất 7% một năm.
Theo Ủy ban người Việt Nam ở nước ngoài, lượng kiều hối chuyển về Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 9 tháng năm 2020 đạt khoảng 4 tỷ usd.
Lực lượng kiều bào ở các quốc gia phát triển đã đóng góp.
Nguồn lực lớn vào tăng trưởng kinh tế Việt Nam thời gian qua.
Lượng kiều hối chuyển về tp hcm thông qua các hệ thống ngân hàng thương mại.
Các tổ chức kinh tế trực tiếp nhận và chi trả ngoại tệ trong 9 tháng qua.
Đạt khoảng 4 tỷ usd, tăng 2 so với cùng kỳ.
Dự tính năm 2020, kiều hối chuyển về thành phố Hồ Chí Minh đạt khoảng 5,5 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 0,82% so với năm 2019.
Kiều bào đang đầu tư kinh doanh tại Việt Nam rất hiệu quả.
Với khoảng 3 dự án, tạo nhiều công ăn việc làm.
Liên quan đến việc xử lý hành vi lái xe gây tai nạn rồi xóa dấu vết bỏ trốn.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu.
Bộ Giao thông Vận tải giả soát các cơ sở đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Bộ Giao thông Vận tải giả soát các cơ sở đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Có biện pháp quản lý chặt chẽ công tác đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Trong đó cần tăng thời lượng đào tạo về kỹ năng lái xe, về trách nhiệm đạo đức của lái xe.
Sớm ban hành nghị quyết để áp dụng đối với hành vi xóa dấu vết của lái xe sau khi gây tai nạn.
Tạo cơ sở pháp lý cụ thể cho việc xử lý nghiêm minh trường hợp gây tai nạn rồi xóa dấu vết bỏ trốn.
Bộ Xây dựng đề xuất có thêm loại nhà ở thương mại giá rẻ từ 20 đến 28 triệu đồng một m hai.
Cho phép xây nhà có diện tích dưới 45 m hai để tạo nguồn cung cho loại nhà phân khúc tầm trung.
Vừa mức hộ gia đình mua được.
Theo Bộ Xây dựng, cần tăng lượng cung cho nhà xã hội giá rẻ, có chính sách bảo đảm cung cho đại đa số người lao động.
Hiện giá nhà ở xã hội có khung giá từ 15 đến 20 triệu đồng một mét vuông.
Bộ Xây dựng đề xuất có thêm loại nhà ở thương mại giá rẻ, giá từ 20 đến 28 triệu đồng một m hai.
Cho phép xây nhà có diện tích dưới 45 m hai, tạo nguồn cung cho loại nhà phân khúc tầm trung vừa mức hộ gia đình mua được.
Trước tình hình bão lũ, mặc dù hiện tại nhiều tour du lịch đến miền Trung bị hoãn hoặc hủy.
Nhưng theo dự báo của một số công ty du lịch thì từ giữa tháng 11, sau khi những cơn bão đi qua.
Sẽ có lượng khách lớn có nhu cầu tổ chức tham dự các tour du lịch thiện nguyện, mở ra hướng đi mới cho du lịch sau thiên tai.
Du lịch thiện nguyện là sự kết hợp giữa việc tham quan, nghỉ ngơi, khám phá điểm du lịch với các hoạt động từ thiện.
Hiện tại, rất nhiều công ty, đơn vị lữ hành có tổ chức bán tour du lịch thiện nguyện.
Điểm đến là các vùng miền núi phía Bắc, Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn, Sơn La, Lào Cai.
Đặc biệt là các tỉnh miền Trung thường xuyên bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Đây sẽ là xu hướng du lịch sau bão lũ.
Thưa quý vị, những thông tin kinh tế thị trường sẽ có trong nhịp sống kinh tế.
phát sóng lúc hai mươi h mười năm các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân